Mặc dù chưa được cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai phê duyệt kế hoạch bảo vệ môi trường.
Cũng như chưa có đăng ký chủ nguồn thải nguy hại. Thế nhưng trên địa bàn xã Bản Hồ.
Huyện Sapa đã xuất hiện công trình nhà máy thủy điện Bản Hồ thuộc công ty cổ phần công nghiệp Việt Long.
Xây dựng trái phép gây bức xúc cho người dân.
Theo ông Đào Á Khởi, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Bản Hồ, huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Ngày 1 tháng 12 năm 2017, xã nhận được công văn số 2479 của Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Lào Cai.
Về việc xin ý kiến hồ sơ quyết định chủ trương đầu tư dự án thủy điện Bản Hồ.
Chính quyền xã đã họp bàn, sau đó đã có văn bản trả lời.
Theo đó, cả người dân và chính quyền địa phương đều không đồng ý hạn chế đầu tư xây dựng thêm thủy điện Bản Hồ.
Vì trên địa bàn đã có rất nhiều nhà máy thủy điện rồi, các dự án này tác động tới môi trường.
Và nhiều hộ gia đình đã mất đất sản xuất dẫn đến đói nghèo.
Tuy nhiên, không hiểu vì sao nhà máy này vẫn được xây dựng. Nếu mà làm được hết các dự án thủy điện thì trên địa bàn xã Bản Hồ là có 9 cái dự án thủy điện. Khi mà xây dựng được tất cả các cái dự án này thì ảnh hưởng rất nhiều về đất nông nghiệp. Dự án thủy điện Bản Hồ thì đến giờ phút này, đến thì thời điểm hiện tại bây giờ thì cũng chưa có.
Văn bản, tức là văn bản cơ sở pháp lý để tổ chức triển khai xây dựng thực hiện làm thì cũng chưa được.
Nghiêm trọng hơn, dự án nhà máy thủy điện Bản Hồ còn chưa hề được Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai cấp phép.
Vi phạm nghiêm trọng luật đầu tư, luật bảo vệ môi trường, luật khoáng sản và tài nguyên nước, gây bức xúc cho người dân.
Do đó để người dân yên tâm sản xuất, ổn định đời sống.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng có biện pháp xử lý rứt điểm tình trạng trên.